Và cả chồi non của sự sống. Là khi những tử tù đã đón nhận bản án tử hình, đã cầm chắc cái chết trong tay, bỗng nhận được quyết định ân giảm của Chủ tịch nước.
Không thể nói hết niềm vui sướng vỡ òa của những người bước từ cõi chết sang ranh giới của sự sống đó.
Hơn ai hết, họ trân trọng vô cùng từng phút giây còn được hít thở, bởi vì họ đã được tái sinh một lần nữa. Nhân danh Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.